Sáng nay ngày 5 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4.
Diễn ra sau 4 tháng dồn sức đẩy lùi COVID-19.
Phiên họp tập trung nghe báo cáo và thảo luận tình hình kinh tế xã hội tháng.
Thảo luận và cho ý kiến nghị quyết của Chính phủ về tháo gỡ khó khăn, giải ngân vốn đầu tư công phục hồi sản xuất kinh doanh.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh đẩy lùi được dịch Covid là một bước rất quan trọng.
Tuy nhiên, việc trọng tâm hiện nay là đẩy mạnh sản xuất kinh doanh để thực hiện mục tiêu kép giải quyết việc làm, tháo gỡ sản xuất kinh doanh.
Quốc tế đã đánh giá cao sự cố gắng phòng chống dịch một cách kịp thời của Việt Nam.
Nhưng Thủ tướng lưu ý dịch bệnh luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, do vậy không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Vào ngày 7 tháng 5 tới đây, Chính phủ, Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia sẽ họp để có một số biện pháp mới.
Nhằm nới lỏng hơn nữa, tạo thuận lợi hơn nữa.
Về kinh tế xã hội, Thủ tướng cho biết trong 4 tháng qua, kinh tế thế giới cơ bản là âm, nhất là những nước có nền kinh tế lớn.
Trong bối cảnh như vậy thì Việt Nam vẫn đang tiếp tục thực hiện mục tiêu kép vừa bảo vệ sức khỏe người dân, vừa thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế.
Trưởng đạt được mục tiêu cần thiết. IMF nhận định rằng Việt Nam là nền kinh tế tăng trưởng cao nhất khu vực Đông Nam Á, đạt khoảng năm 2020 này là khoảng 2,7%. Chúng ta chỉ dừng lại 2,7% hay phải cao hơn? Và chúng tôi nghĩ rằng chúng ta phải cao hơn mức này.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải sớm phục hồi phát triển các hoạt động kinh tế xã hội là yêu cầu cấp thiết của nền kinh tế.
Do vậy, cuộc họp cần tập trung ưu tiên khởi động lại nền kinh tế, thúc đẩy phát triển, bên cạnh đó cũng cần chú ý công tác phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra một số nội dung.
Trong chỉ thị để các cấp các ngành thảo luận. Câu hỏi mà làm sao tăng trưởng?

Đó là câu hỏi thứ hai. Chứ mà tăng trưởng mà lạm phát tăng quá cao thì không có ý nghĩa. Hay là chúng ta nói về kinh tế nhiều, nhưng mà nhiều vấn đề xã hội cần phải quan tâm. Trong đó có làm sao cuộc thi tốt nghiệp phổ thông trung học lần này tốt nhất.
Thủ tướng yêu cầu thảo luận về mục tiêu để khởi động lại các ngành công nghiệp, dịch vụ, du lịch, làm sao để doanh nghiệp phát triển.
Những công trình giao thông cũng cần phải có ý kiến để khởi động lại.
Sau phiên họp này sẽ có nghị quyết tốt nhất nhằm đóng góp cho sự phát triển của đất nước, đáp ứng mong mỏi của nhân.